Để có tiền tiêu xài, ba đối tượng là Hoàng Huy Quang, trú tại phường Định Công, quận Hoàng Mai, Hà Nội, Vũ Thị Liễu và Phạm Thiên Thuấn cùng trú tại huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương đã tìm những người có nhu cầu nhờ người mang thai hộ để môi giới và trục lợi hàng trăm triệu đồng.
Công an tp Hà Nội vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 đối tượng trên về hành vi tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại.

Từ tháng 4 đến tháng 8 năm 2019, nhóm đối tượng này đã thực hiện chót lọt 6 vụ môi giới mang thai hộ với giá tiền từ 450 triệu đồng đến 550 triệu đồng.
Một thông tin khác, trên đường song hành xa lộ Hà Nội đoạn qua địa bàn quận 9 thành phố Hồ Chí Minh vừa xảy ra một vụ xe máy bốc cháy dữ dội sau vụ tai nạn khiến hai người bị thương.
Thời điểm trên, nam thanh niên điều khiển xe máy mang biển số 76E1 44971 trên đường song hành xa lộ Hà Nội.
Hướng từ khu công nghệ cao về ngã tư Thủ Đức. Khi vừa qua khỏi ngã tư Thủ Đức thuộc phường Hiệp Phú, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh thì xảy ra vụ va chạm với một xe gắn máy khác do một người đàn ông điều khiển.
Vụ tai nạn đã khiến xe gắn máy của người đàn ông bốc cháy dữ dội, hai nạn nhân nằm gục trên đường.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy sau đó đã có mặt dập tắt ngọn lửa, hai nạn nhân được đưa đi cấp cứu.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày.
Tháng 8, khu vực phía Đông Bắc Bộ, các tỉnh Sơn La, Hòa Bình, Thanh Hóa và Nghệ An, Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk.
Có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông với lượng mưa từ 30 đến 70 mm trên 24 h, có nơi trên 100 mm trên 24 h.
Lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ có nguy cơ xảy ra tại một số nơi thuộc các tỉnh Sơn La, Hòa Bình, Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk, khu vực Hà Nội.
Nhiều nơi có mây, có mưa vừa, có nơi có mưa to.
Rải rác có rông, khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, độ ẩm từ 77 đến 99%, nhiệt độ cao nhất 29 đến 32 độ C.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, phía Bắc có mưa vừa, mưa to, có nơi có to, mưa to và dông.
Phía Nam, chiều tối có mưa rào và rông rải rác, ngày có mưa rào và rông vài nơi.
Để đề phòng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, độ ẩm từ 55 đến 98%, nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ C.
Riêng phía Nam có nơi trên 34 độ C.
Và thông tin dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi.